Thưa quý vị, Tổng cục Thống kê cho biết cuộc điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ 2024 đã hoàn thành được 73% khối lượng công việc.
Nhiều địa phương đang chuẩn bị về đích sớm, dự kiến trước khoảng một tuần so với mục tiêu ban đầu.
Điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ năm hai nghìn.